Sau một ngày xét xử, Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án các bị cáo trong vụ án.
Vì Thị Thu cùng đồng phạm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo lãnh án tù chung thân là Vì Thị Thu, Lường Văn Hùng và Vì Văn Toán.
Còn bị cáo Trần Thị Hiền, mẹ của nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên và Bùi Văn Công.
Bị tuyên mức án 20 năm tù giam.
Trong phiên xét xử chiều nay, các bị cáo tiến hành tranh tụng tại tòa.
Bị cáo Vì Thị Thu vẫn kiên quyết không nhận tội của mình, yêu cầu hội đồng xét xử cho người phiên dịch tiếng Thái của mình.
Yêu cầu được khai báo bằng tiếng dân tộc.
Hội đồng xét xử đồng thuận với ý kiến của bị can Thu.
Còn bị cáo Trần Thị Hiền tiếp tục kêu oan, cho rằng các đối tượng đã bàn bạc với nhau để hãm hại mình.
Bị can Trần Thị Hiền yêu cầu chất vấn với Bùi Văn Công ngay tại tòa.
Mặc dù Trần Thị Hiền và Vì Thị Thu chối tội, nhưng các bị cáo Vì Văn Toán, Bùi Văn Công, Lường Văn Hùng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử thấy hoàn toàn có đủ căn cứ xác định 5 bị cáo đã mua bán trái phép chất ma túy.
Căn cứ vào diễn biến phiên xét xử công khai cùng các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Tòa nhân dân tỉnh Điện Biên thấy có đủ căn cứ kết luận các bị cáo phạm tội như Viện Kiểm sát truy tố.
Tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền và Bùi Văn Công 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Vì Thị Thu và Lường Văn Hùng tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vì Văn Toán, tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, 7 năm tù về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt bị cáo Toán phải chấp hành cho cả hai tội danh là tù chung thân.
Cũng liên quan đến ma túy.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh vừa lập hồ sơ xử lý Trần Việt Linh, 47 tuổi, thường trú tại quận Gò Vấp và Lê Ngọc Thịnh, 42 tuổi, thường trú quận Tân Phú trong đường dây tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về thành phố tiêu thụ.
Trước đó, tối ngày 18 tháng 11, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hồ Chí Minh phát hiện bắt quả tang Linh và Thịnh đang mua bán trái phép chân ma túy.

trước đó tối ngày mười tám tháng mười một tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm phát hiện bắt quả tàng linh và thịnh đang mua bán trái phép chân ma túy

trước đó tối ngày mười tám tháng mười một tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm phát hiện bắt quả tàng linh và thịnh đang mua bán trái phép chân ma túy

Ta đã có quá trình thí điểm miễn thị thực cho một số người nước ngoài tới Phú Quốc.
Qua đánh giá, quá trình này đã đảm bảo được yêu cầu về quốc phòng an ninh, đồng thời cho thấy hiệu quả trong thu hút du lịch, tăng cường được vốn đầu tư nước ngoài.
Một vấn đề khác cũng được nhiều phóng viên nêu tại buổi họp báo chính là về công tác nhân sự, cụ thể là nhân sự đảm nhiệm chức danh Bộ trưởng Bộ Y tế.
Thì khi nào mà Thủ tướng chọn được người, chọn được bộ trưởng mà Thủ tướng thấy rằng là đề nghị Quốc hội phê chuẩn thì Quốc hội phê chuẩn thôi, chứ không phải là Quốc hội mà quyết định cái bầu nhân sự này.
Vì thế cái việc vừa rồi thì Chính phủ cũng đã có và cơ quan quản lý cán bộ thì sau đó thì Chính phủ cũng đã có cái việc đó là phân công.
Phân công đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ là phụ trách cái, vừa là bí thư ban cán sự Đảng Chính phủ, bí ban cán sự Bộ Y tế.
Phân công phụ trách cái Bộ Y tế. Thế còn khi nào có nhân sự mà đáp ứng được các yêu cầu mà Chính phủ đề xuất sang Quốc hội thì Quốc hội sẽ phê chuẩn thôi. Thì.
Cũng tại buổi họp báo, Tổng thư ký Quốc hội và đại diện các cơ quan của Quốc hội cũng đã trả lời câu hỏi của phóng viên xung quanh một số vấn đề khác như luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức, luật tổ chức Quốc hội sửa đổi hay tương tác giữa cử tri với đại biểu Quốc hội trong quá trình xây dựng Quốc hội điện tử.
Sáng nay tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng các nước ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 13 AMMTC 13 đã được tổ chức trọng thể với sự tham dự của các đoàn đại biểu đến từ 10 nước thành viên ASEAN và Phó Tổng Thư ký ASEAN Hoàng Anh Tuấn. Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng đi có đại diện Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao Việt Nam.

Phát biểu tại phiên họp toàn thể của hội nghị AMMTC 13, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo tóm tắt về kết quả phòng chống tội phạm xuyên quốc gia của Việt Nam từ sau hội nghị AMMTC 12 đến nay.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh cam kết của Việt Nam tham gia tích cực và có trách nhiệm trong các khuôn khổ hợp tác của ASEAN nói chung và hợp tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia nói riêng.